Trước đây, nhờ điều kiện thuận lợi về thời tiết và môi trường, nước đầm liên tục lưu thông, cả nước mặn và nước ngọt, nên hệ sinh thái vô cùng phong phú, là nơi sinh kế của ngư dân ven đầm, niềm tự hào của người dân Phú Yên.
Thế nhưng khoảng 10 năm trở lại đây, do hoạt động nuôi trồng thủy sản tự phát và trái phép.
Rác và chất thải sinh hoạt của cư dân quanh đầm thiếu sự quản lý, kiểm soát của chính quyền và các ngành chức năng.
Nước đầm bị ô nhiễm nghiêm trọng. Các loài thủy sản quý vì thế cũng ngày càng cạn kiệt, khan hiếm gây bức xúc trong nhân dân.
Một góc xã An Cư, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên vào những ngày đầu tháng 9. Khi cái nắng cuối hè vẫn còn oi bức.

nước đầm bị ô nhiễm nghiêm trọng các loài thủy sản quý vì thế cũng ngày càng cạn kiệt khang hiếm gây bức xúc trong nhân dân
Mùi chất thải gia súc.
Xa hơn là các hồ, lồng, bè nuôi trồng thủy sản của ngư dân, cùng các hoạt động kinh doanh, hàng quán, mua bán hải sản diễn ra tấp nập.
Mà không được kiểm soát chặt chẽ khiến người dân trong vùng bức xúc.

mà không được kiểm soát chẽ khiến người dân trong vùng bức xúc
Nước sinh hoạt nó sẽ.
xa hơn là các hồ lồng bè nuôi trồng thủy sản của ngư dân cùng các hoạt động kinh doanh hàng quán mua bán hải sản của ngư dân
Đồ giật thọ vũ đồ.

Nó xanh thiên nhiên.

Như chợ rác bị bóng rồi đây là thải xuống hết.
Đáng lo ngại hơn là không chỉ người dân sinh sống ven đầm xả nước rác thải sinh hoạt trực tiếp xuống đầm.
Mà người dân nơi khác cũng lén lút đến đây vứt xác súc vật chết, bỏ rác thải trong bao tải ném xuống mặt đầm.

Có tổng diện tích tự nhiên 1.570 hecta. Đáng lo ngại là hiện có khoảng 577 hộ nuôi tôm trên diện tích 388 hecta. Nhưng chỉ có 77 hecta có quyết định giao đất, mặt nước, còn lại 311 hecta là nuôi tôm trái phép. Trong khi đó, diện tích lấn chiếm đất mặt nước đầm để nuôi trồng thủy sản và xây nhà ở có đến 238 trường hợp.
Với diện tích hơn 31.782 m2, tập trung chủ yếu ở các xã An Cư, An Hòa và An Hiệp.
Đây là con số đáng báo động, nhưng quá chậm được chính quyền địa phương xử lý hoặc xử lý thiếu kiên quyết.
Đỏ thì nhiều, nhưng mà cái sò thì cái sò hình thức của nó là nó xì như là cái quạt.
Còn cái sò các cái sò ở chỗ khác tới thì cái viết nó không đỡ được.
Mà cái sò là nó hơi dài hơn, mà nó tròn mà nó dài.
Hình thức nó vậy, nếu mà chất lượng ăn á.
Thì cái sò huyết đầm Ô Loan thì rất chất lượng là rất cao.
Nhưng mà các chỗ điểm tới là không bằng đâu.
Những cái con vật nó sinh sống dưới đây nè.
Hồi xưa là sò huyết có, cá mú có, bây giờ làm gì kiếm ra con gì.
Điệp cá, hàu cá bây giờ toàn nhập xứ khác về để bán không.
Đó là cái con sò huyết là nó tự nhiên nó xanh mà giờ đây nó đâm nó.
Ô nhiễm rồi giờ nó không có xanh được.
Bắt gì ba thứ cua đồ nhỏ nhỏ nhỏ nó bắt hết réo, nó hủy diệt hết.
Thực trạng danh thắng quốc gia Đầm Ô Loan đang bị xâm hại ở mức báo động.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú.
Yên đã phải khẩn trương chỉ đạo xử lý.
Giao trách nhiệm quy hoạch cho các địa phương.
Đồng thời bàn giao các vị trí cắm mốc kèm theo sơ đồ.
Có quy hoạch cụ thể để xác định các giải pháp bảo tồn cho từng khu vực.
Từng ngành căn cứ theo chức năng nhiệm vụ.
Sớm đề ra giải pháp xử lý phù hợp với tình hình hiện nay.
Liên quan đến thực trạng ở đầm Ô Loan.
Sắp tới đây.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên cũng sẽ nghiêm túc làm việc với các sở ngành liên quan.
Để bàn giải pháp bảo tồn, giải quyết các trường hợp vi phạm.
Xác định trách nhiệm của các tập thể cá nhân trong quản lý.
Nhằm bảo tồn di tích danh thắng quốc gia Đầm Ô Loan.
Tiến tới xây dựng đô thị Ô Loan trong tương lai.
Trong các cái danh lam thắng cảnh.
Tuy An chiếm gần một nửa so với của tỉnh.
Ngoài cái đầm Ô Loan ra thì nó có rất nhiều thắng cảnh khác.
Trong đó có các cái bãi biển, cho đó Gành Đá Đĩa, cho đó Hòn Yến, cho đó các chùa chiền, các cái di tích khác.
Đầm Ô Loan cũng là một cái nơi mà hướng tới về cái việc du lịch.
Sắp tới chúng tôi sẽ có cái đang hội thảo về cái đô thị Ô Loan.
Vùng mà phía đông.
Sẽ có những cái xây dựng một cái đô thị Ô Loan.
Khi mà cái đô thị Ô Loan thì cũng sẽ giải quyết.
Khi mà nó hình thành lên và du lịch.
Chắc chắn cũng từng bước là.
Đã là du lịch thì làm sao nó phải bớt ô nhiễm.
Tất nhiên là nó phải hài hòa lợi ích giữa làm sao mà nuôi trồng với du lịch.
Không chỉ riêng đầm Ô Loan.
Mà hầu hết các đầm.
Vịnh tự nhiên khác của tỉnh Phú Yên.
Cũng đang bị ô nhiễm.
Và ngày càng trở nên nghiêm trọng.
Do chính bàn tay con người.
Vấn đề đặt ra đối với chính quyền các cấp của tỉnh Phú Yên hiện nay.
Là ngoài việc xử nghiêm.
Dứt điểm các trường hợp sai phạm.
Làm mất cảnh quan thiên nhiên.
Ô nhiễm môi trường nước.
Phải đảm bảo hài hòa lợi ích giữa nuôi trồng thủy sản của ngư dân.
Với phát triển du lịch.
Hiện nay là du lịch là đang quy hoạch.
Và nó sẽ là xu hướng tương lai.
Nhưng mà trong lúc từ đây đến lúc xu hướng tương lai á.
Thì người dân thì sinh kế của họ.
Thì chúng ta điều chỉnh dần dần vấn đề này.
Chứ bảo bây giờ chúng ta đi xóa trắng hết.
Cái vấn đề nuôi trồng thủy sản ở đó.
Để chúng ta bảo hoàng du lịch không?
Thì cái này cũng khó nghe với.
Với cái thực tiễn ở đây.
Theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Huyện Tuy An cho rằng.
Có 129 trường hợp phù hợp với quy hoạch.
Nằm xen kẽ trong khu dân cư.
Có thể cho phép làm thủ tục.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Có thu tiền và chuyển mục đích sử dụng.
Thời gian tới, tiếp tục vận động nhân dân.
Tự giác tháo dỡ những công trình vi phạm.
Để trả lại mặt bằng cho thắng cảnh đầm Ô Loan.
Đối với những diện tích nằm liền kề.
Trong khu dân cư.
Được xã quy hoạch theo chương trình.
Mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Huyện sẽ xem xét chủ trương.
Chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Để người dân sinh sống ổn định.
Những diện tích lấn chiếm.
Nhưng không phù hợp với quy hoạch.
Cũng như khu vực 1 của đầm Ô Loan.
Cần phải được bảo vệ nguyên trạng.
Sẽ kiên quyết buộc tháo dỡ.